Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lùa A Tùng.
Sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại phường Dữ Lâu, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ về tội cố ý gây thương tích.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ.
Là đối tượng Lê Ngọc Sơn, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú xã Giới Phiên, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng cao 1m75 và có nốt ruồi cách 1 cm trên sau cánh mũi phải.
Còn về tội trộm cắp tài sản, công an huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Mai Công Đoàn.
Sinh năm 1954, hộ khẩu thường trú tại xã Phú Lạc, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng cao.
1m68 và có sẹo chấm cách 1 cm trên cánh mũi phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 06.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.